Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án mà đơn vị vừa khám phá, bắt giữ 3 đối tượng. Vào hồi 23 giờ 15 phút ngày 19 tháng 1, tại thị trấn Văn Quan, huyện Văn Quan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức mật phục.
Bắt giữ hai đối tượng trên xe ô tô biển kiểm soát 20A 01572 gồm Bùi Xuân Sơn và Nguyễn Huy Sơn, đều trú tại phường Cam Giá, thành phố Thái Nguyên.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh chất bột màu trắng, các đối tượng khai nhận đó là heroin, bốn điện thoại di động và một số tài liệu liên quan.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Huy Sơn đã thu giữ thêm 3 túi chất tinh thể màu trắng.
Nghi ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng là 2,5 cân, 1 cân tiểu ly.
Mở rộng chuyên án, các trinh sát đã bắt khám xét khẩn cấp đối tượng Vi Văn Lịch, trú tại đường Mỹ Sơn, khối 9, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Tang vật thu giữ của Lịch gồm một gói chất bột màu trắng nghi là heroin, một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Một xe ô tô, một xe mô tô, 77 triệu đồng, 8.000 nhân dân tệ và một số tang vật liên quan.